từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn mười năm đến ngày ba mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai san henry kajian đã ký bốn trăm tám mươi bảy biên bản đồng ý cho ba trăm năm mươi sáu khách hàng nhóm của trường mỹ lan
Bản biểu quyết của Hội đồng Quản trị đồng ý hợp thức cho 68 khoản vay của bà Trương Mỹ Lan, có tổng dư nợ đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là 53.000 tỷ đồng. Tổng giá.
Tài sản bảo đảm là 34.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB hơn 19.000 tỷ đồng. Từ ngày 1 tháng 7 năm 2015 đến ngày 31 tháng 8 năm 2022, Sun Henry Kajian đã ký 487 biên bản đồng ý cho 356 khách hàng nhóm của Trương Mỹ Lan vay 602 khoản vay, tổng dư nợ là 577.000 tỷ đồng. Trong đó, tổng giá trị tài sản bảo đảm các khoản vay là 115.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB số tiền 462.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng San Henry Kajiang và Lam Lee Jok đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có quyết định tách vụ án và tạm đình chỉ điều tra vụ án, tạm đình chỉ điều tra hai bị can.
Khi bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Tại tỉnh Điện Biên, lực lượng chức năng vừa bắt giữ một người đàn ông mang quốc tịch Lào về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 32 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 7 giờ 30 phút sáng nay tại khu vực cọc dấu 11.
Tuyến biên giới Việt Nam Lào, thuộc địa phận bản Hủy Moi, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Đang tàng trữ 32 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu đối tượng khai nhận tên là Sôm Bích, trú tại tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Các viên nén trên là ma túy tổng hợp do Sombik nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông ở tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Mang sang Việt Nam giao cho một đối tượng không rõ danh tính với số tiền công là 10 triệu kiếp Lào.
Trong quá trình tuần tra, công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và ngăn chặn thành công.
Một nhóm thanh thiếu niên có ý định dùng dao tự chế đi giải quyết mâu thuẫn.
Phát hiện nhóm thanh thiếu niên gồm 5 người đi trên hai xe máy, lạng lách đánh võng và cầm theo hung khí.
Tổ tuần tra tiến hành đón lõng ngăn chặn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận do mâu thuẫn với một thanh niên khác trên địa bàn.
Nên đã rủ nhau mang theo hung khí để tìm thanh niên kia trả thù.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra và xác minh vụ việc.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản có giá trị lớn.
Gồm 13 máy tính bảng, một máy tính xách tay với tổng trị giá là hơn 70 triệu đồng.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 3, nhận tin báo về việc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Wacoal.
Đóng tại đường số 13 khu công nghiệp Amata, phường Long Bình, tp Biên Hòa.
Xảy ra vụ mất trộm tài sản lớn gồm 13 máy tính bảng, một máy tính xách tay trị giá hơn 70 triệu đồng.
Lực lượng trinh sát đội cảnh sát hình sự công an tp Biên Hòa đã tiến hành điều tra.
Bắt giữ đối tượng gây ra vụ trộm là Trần Văn Sang, quê tỉnh Nam Định.
Hiện đang sống lang thang và nghiện ma túy khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, Trần Văn Sang đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn, từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến nay.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tập trung xử lý nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Kinh tế ma túy, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Chủ động, kiên quyết xử lý tội phạm hình sự, bám sát địa bàn, nắm chặt đối tượng.
Bài trừ tệ nạn xã hội là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của công an huyện Long Thành.
Trong đợt gia quân tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Chỉ sau 2 tháng ra quân đợt cao điểm, Công an huyện Long Thành đã điều tra khám phá.
Nhiều vụ phạm pháp hình sự, kinh tế, ma túy, môi trường.
Đơn cử, qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Long Thành đã bắt quả tang đối tượng.
Hoàng Thị Tuyết, chú tỉnh Đồng Nai, đang có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Thực hiện nghiêm những công tác nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát vực như nắm tình hình.
Về an ninh trật tự trên địa bàn, công tác quản lý đối tượng, gọi hỏi răn đe những loại đối tượng, công tác quản lý cư trú.
Đội hình sự đề ra rất là nhiều giải pháp trong công tác phòng ngừa đối với đấu tranh tội phạm.
Đặc biệt chúng tôi chú trọng về công tác phòng ngừa, nghiệp vụ và bằng các biện pháp như là hành chính công khai.
Tuần tra công khai 161 thì là tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Long Thành.
Trước, trong và sau Tết này là ổn định, tội phạm được kéo giảm.
Tỷ lệ điều tra khám phá án này là được nâng cao rõ rệt.
Trên lĩnh vực phạm pháp hình sự, công an huyện đã điều tra làm rõ 21 trên 25 vụ.
Bắt xử lý 32 đối tượng, phát hiện triệt phá 9 vụ đánh bạc, bắt 38 đối tượng.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy đã phát hiện 25 vụ.
Bắt 40 đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng, sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên lĩnh vực tội phạm kinh tế, tham nhũng, chức vụ đã phát hiện 13 vụ với 16 đối tượng.
Đã khởi tố 5 vụ, 6 bị can, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 cá nhân, số còn lại đang điều tra. Tiếp tục bố trí cán bộ chiến sĩ phối hợp với lại các ban ngành đoàn thể để tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật cũng như là tuyên truyền các phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm. Đồng thời là tăng cường quản lý chặt địa bàn, quản lý tốt cư trú và tích cực quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm ở địa bàn cơ sở. Ngoài ra sẽ nâng cao hiệu quả của công tác nghiệp vụ cơ bản, làm nòng cốt, làm cơ sở để triển khai các cái biện pháp đấu tranh đối với các loại tội phạm.
Phát huy những kết quả đạt được, trong thời gian tới, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tập trung lực lượng đánh mạnh vào các ổ nhóm tội phạm hình sự.
Ma túy, quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang cho biết đang củng cố hồ sơ để xử phạt vi phạm hành chính.
Một thanh niên trú tại huyện Châu Thành về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 2 tháng 3, một thanh niên đến công an xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành để trình báo về việc.
Bị bốn thanh niên lạ mặt chặn đường cướp một điện thoại iPhone 13, một sợi dây chuyền, một nhẫn vàng có trọng lượng 6,5 chỉ và 8 triệu đồng.
Qua xác minh, công an huyện Châu Thành và công an xã Mong Thọ B xác định có dấu hiệu bất thường giữa lời khai của thanh niên này.
Và hiện trường xảy ra vụ việc.
Với những chứng cứ cơ quan công an thu thập được, thanh niên trên đã thừa nhận do thiếu nợ ngân hàng số tiền trên 200 triệu đồng.
Nhưng không có khả năng chi trả nên đã nảy sinh ý định giả bị cướp tài sản để gia đình cho tiền trả nợ.
Để có tiền tiêu xài thì nhiều người đã mang thẻ căn cước công dân đi cầm cố tại các cửa hàng cầm đồ.
Mà không biết đây là hành vi vi phạm pháp luật, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong trường hợp một số đối tượng có ý đồ xấu sử dụng những giấy tờ này.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, phản ánh tại tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó, ngày 25 tháng 1, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Vĩnh Long.
Phối hợp với công an phường 9 kiểm tra phát hiện một tiệm cầm đồ trên địa bàn.
Đã nhận cầm cố nhiều loại giấy tờ, trong đó có căn cước công dân.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một chủ tiệm cầm đồ trên địa bàn phường 9 thành phố Vĩnh Long, tổng số tiền 6 triệu 500 nghìn đồng.
Với hành vi vi phạm thế chấp cầm đồ, nhận cầm cố giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Và lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng hoặc không đầy đủ.
Theo quy định của Bộ Công an.
Để việc thực thi công tác quản lý nhà nước về căn cước công dân như trong thời gian tới được tốt hơn.
Thì đơn vị sẽ tham mưu.
Thứ nhất đó là việc triển khai và tổ chức thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến căn cước công dân.
Thứ hai là tổ chức tuyên truyền để người dân và các tổ chức nắm hiểu các quy định về quyền và nghĩa vụ.
Trong việc quản lý và sử dụng thẻ căn cước công dân cũng như các giấy tờ tùy thân.
Thứ ba đó chính là đơn vị sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng cũng như lực lượng công an cơ sở.
Vừa hướng dẫn vừa kiểm tra để người dân thực hiện tốt các quy định.
Thứ tư đó là trường hợp phát hiện các vi phạm thì căn cứ vào tính chất mức độ.
Đơn vị sẽ tham mưu tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Việc cầm cố căn cước công dân tiềm ẩn nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân rất lớn.
Các đối tượng sẽ lợi dụng để đánh cắp thông tin cá nhân từ chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân để sử dụng vào mục đích xấu như mở các tài khoản.
Sau đó thu thập các tài khoản để bán cho các tổ chức tội phạm để đánh bạc hoặc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đối với những thông tin cá nhân khi mà kẻ xấu thu thập được thì họ có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để góp phần phòng ngừa vi phạm, công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đã thường xuyên kiểm tra kết hợp tuyên truyền để người dân cũng như cơ sở kinh doanh.
Hiểu và chấp hành nghiêm các quy định về quản lý sử dụng giấy chứng minh nhân dân.
Thẻ căn cước công dân, quyền nghĩa vụ trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.

đối với những thông tin cá nhân khi mà kẻ xấu thu thập được thì họ có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Nên chỉ cháy phần mái cọ và một số đồ vật trong khu vui chơi làm bằng nhựa cao su mà không gây thiệt hại lớn về tài sản.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Hải Dương hiện có hàng trăm cơ sở doanh nghiệp bị đình chỉ hoạt động do không bảo đảm các quy định về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, hầu hết các cơ sở này vẫn tiếp tục hoạt động và hậu quả là đã có những nơi xảy ra hỏa hoạn gây thiệt hại lớn về tài sản.
Đây là những hình ảnh vụ cháy kho xưởng của công ty Hoàng Lê.
Ở phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương xảy ra vào khoảng 23 h ngày 17 tháng 2.
Toàn bộ diện tích nhà xưởng hàng nghìn mét vuông cùng nguyên vật liệu để sản xuất bao bì các tông bị thiêu rụi.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã nỗ lực khống chế không để cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Nhưng doanh nghiệp và ban quản lý chợ không chấp hành việc đình chỉ hoạt động, hứa hẹn sẽ đầu tư các hạng mục phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Tuy nhiên đến nay cũng vẫn chưa đầu tư xây dựng.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy như đã cam kết.
Không chỉ riêng chợ Phủ mà nhiều chợ khác do công ty cổ phần Tây Bắc làm chủ đầu tư cũng trong diện bị đình chỉ hoạt động.
Công ty Tây Bắc tức là cũng được nhận cái chỉ thị chung của bên phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh.
Thế nhưng mà vì tức là các tiểu thương, tức là được cái sự gọi là nhất trí của tiểu thương là khi buôn bán.
Là phải đảm bảo được về cái phòng cháy chữa cháy, về lửa củi và những đồ gọi là dễ cháy.
Đấy là giữa công ty với cả các tiểu thương đều có cam kết và có một đến cái sự thống nhất.
Thế nên là các tiểu thương là vẫn cứ họp chợ, nhưng mà trong cái đấy là dưới sự giám sát của ban quản lý chúng tôi.
Khi có cái công văn của Công an tỉnh Hải Dương về đình chỉ hoạt động của khu trung tâm thương mại Phủ.
Vì vi phạm công tác phòng cháy chữa cháy thì Ủy ban nhân dân xã đã làm tốt công tác tuyên truyền đến các hộ kinh doanh trong chợ.
Trong cái buổi làm việc cùng với công ty cổ phần Tây Bắc thì yêu cầu công ty cũng như tất cả các bà con.
Ban quản lý chợ dừng hoạt động trong thời gian công ty khắc phục những tồn tại.
Và yêu cầu ký cam kết đối với các hộ kinh doanh để không để xảy ra cháy nổ và gây thiệt hại và phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương có gần 260 cơ sở hộ kinh doanh, doanh nghiệp bị đình chỉ hoạt động do không đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Để có thể tiếp tục hoạt động, các cơ sở doanh nghiệp này phải khắc phục những hạn chế thiếu sót đã được chỉ ra.
Tuy nhiên, hầu hết những vi phạm về phòng cháy chữa cháy đều chưa được khắc phục, nhưng các cơ sở doanh nghiệp này vẫn tiếp tục hoạt động.